Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 4 bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thường rigvip.
Thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip.
Trên cơ sở thông tin dữ liệu điện tử do cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ cung cấp.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã điều tra xác minh và bước đầu làm rõ từ tháng 5 năm hai nghìn.
Lê Quý Ban đã lập tài khoản ric và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Theo thỏa thuận, Ban sẽ được hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp một và người đánh bạc.
Ban thuê một số đối tượng trông coi quán internet, trực máy tính và giao dịch với khách hàng có nhu cầu mua bán điểm ric.
Đồng thời tổ chức cho một số đối tượng đánh bạc bằng hình thức mua bán điểm ric.
Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng khoảng 89 tỷ đồng.
Trong đó ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.